Tại đền Vạn Kiếp, khu di tích Côn Sơn Kiếp Bạc, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã diễn ra lễ tưởng niệm 720 năm ngày mất của anh hùng dân tộc Hưng đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Tại buổi lễ, các đại biểu cùng du khách thập phương đã tưởng niệm và ôn lại thân thế và sự nghiệp hào hùng.
Của người anh hùng dân tộc Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Là con trai của An Sinh Vương Trần Liễu, cháu của vua Trần Thái Tông.
Sinh ra tại Kiếp Bạc, xã Hưng Đạo, huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Quê ở làng Tức Mặc, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Trong cả ba lần quân Nguyên Mông tấn công Đại Việt, ông đều được vua Trần cử làm tướng chống trận.
Đặc biệt là ở lần kháng chiến chống Nguyên Mông thứ hai và thứ ba.
Ông được vua Trần Nhân Tông phong làm quốc công, tiết chế các đạo quân thủy bộ.
Dưới tài lãnh đạo của ông, quân dân Đại Việt đã chiến thắng ở Chương Dương, Hàm Tử, Vạn Kiếp và Bạch Đằng.
Đánh đuổi quân xâm lược thành công.
Ông mất ngày 20 tháng 8 năm Canh Tý, tức ngày 5 tháng 9 năm 1300, thọ khoảng 70 tuổi.
Nhân dân đương thời lập đền thờ ông gọi là đền Kiếp Bạc.